Chuẩn hóa quy trình thủ tục hải quan, nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống VNACCS, VCIS nhằm tạo thuận lợi hơn nữa cho các hoạt động thương mại phục vụ người dân và doanh nghiệp. Cải cách hành chính đối với ngành hải quan là nhiệm vụ chính trị thuộc trách nhiệm của tất cả các đơn vị, cá nhân trong ngành, được thực hiện thường xuyên, liên tục.
Trong đó trọng tâm là lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ và bảo đảm yêu cầu quản lý nhà nước về hải quan.
Nhằm phấn đấu đạt được các mục tiêu, chỉ tiêu cải cách hành chính đã được Tổng cục Hải quan đề ra.
Sân bay Nội Bài trong một ngày làm việc, hầu hết thủ tục quản lý, vận hành đều triển khai trên hệ thống thông quan tự động VE.
VNACCS, VCIS, bảo đảm vận hành 24/7 với 99% thủ tục hải quan được thực hiện qua hệ thống này.
Đây là sự tiến bộ vượt bậc giúp ngành hải quan ghi điểm với người dân.
Tôi là một vị khách rất là hay đi bay ở sân bay quốc tế Nội Bài này.
Thì trong những cái lần mà tôi đi bay về đi qua cửa hải quan này thì tôi thấy là các anh ấy làm việc rất là chuyên nghiệp, thái độ phục vụ thì quá là tuyệt vời.
Mọi người đều vui vẻ giúp đỡ khách hàng.
Sự chuyên nghiệp của đội ngũ cán bộ hải quan không chỉ ở sân bay Nội Bài mà ở tất cả các đơn vị trực thuộc ngành.
Cửa khẩu quốc tế Lào Cai mỗi năm xuất nhập khẩu hàng trăm ngàn tấn hàng hóa đủ loại giữa Trung Quốc và Việt Nam.
Với khối lượng công việc khổng lồ như vậy, sự hỗ trợ của máy móc hiện đại là chưa đủ mà còn cần phải có những cán bộ đủ trình độ, năng lực để có thể vận hành ứng dụng công nghệ thông tin vào xử lý công việc.
Chúng tôi cũng đã có sự lựa chọn, bố trí các cái cán bộ công chức có năng lực, trình độ vào các cái khâu nghiệp vụ then chốt của quy trình thủ tục hải quan.
Như tiếp nhận, kiểm hóa, kiểm tra giám sát để đảm bảo cái thời gian thông quan cho doanh nghiệp là ngắn nhất.
Ngoài phương tiện máy móc và yếu tố con người, Hải quan Lào Cai còn thực hiện kết nối, trao đổi thông tin bằng phương thức điện tử với cơ quan kinh doanh cảng, kho, bãi.
Hệ thống quản lý hải quan tự động đã tạo ra sự thuận lợi, minh bạch trong quản lý điều hành công việc của doanh nghiệp kinh doanh kho bãi cảng.
Hạn chế được rủi ro trong quản lý, thông tin giao hàng chính xác, tăng chất lượng dịch vụ của cảng, kho, bãi, giảm chi phí quản lý hành chính khiến nhiều doanh nghiệp hài lòng.
Các doanh nghiệp từ lúc chỉ.
Biết mở tờ khai giấy thôi, chưa biết gì về khai báo điện tử, nhưng mà được các cán bộ hải quan là hướng dẫn, tập huấn cho các doanh nghiệp để biết cách mở tờ khai điện tử để rút ngắn được thời gian rất nhiều.
Vài năm gần lại đây thì là cái công tác mà phục vụ cho các doanh nghiệp về tờ khai hải quan điện tử thì đã rất là thông thoáng rồi, thời gian thu gọn lại rất là nhanh.
Khi mà chúng tôi đã tập kết đầy đủ tất cả các mặt hàng, các xe ở đây rồi, thủ tục đầy đủ.
Thì lô hàng được thông quan rất là nhanh chóng và cùng với sự kết hợp giữa các cơ quan ban ngành khác thì cái mặt hàng xuất khẩu này luôn luôn được ưu tiên trước.
Cũng giống như Cục Hải quan tỉnh Lào Cai, Cục Hải quan Hà Tĩnh đẩy mạnh xây dựng nền hành chính công khai để phục vụ người dân và doanh nghiệp. Năm
Năm 2018, cơ quan này đạt hơn 89 trên 100, xếp thứ hai toàn tỉnh về chỉ số cải cách hành chính của khối các cơ quan trung ương đóng trên địa bàn Hà Tĩnh.
Từ những việc làm cụ thể như hỗ trợ doanh nghiệp tư vấn thủ tục.
Thông qua tại cảng bãi, đối thoại trực tiếp với dân để giải đáp những thắc mắc của người dân và doanh nghiệp.
Tại các chi cục cũng đã tích cực bố trí cán bộ công chức để tiếp nhận một cách nhanh chóng và xử lý theo đúng quy trình.
Nên không để xảy ra các tồn đọng phát sinh trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính cho người dân cũng như doanh nghiệp.
Trong khi là cái việc mà triển khai.
Cái hệ thống thông quan tự động thì cái việc mà doanh nghiệp phải đến cơ quan hải quan xuất trình hồ sơ là ít ít đi.
Thì Cục Hải quan Hà Tĩnh cũng đã tổ chức các cái hội nghị đối thoại và các cái cuộc tham vấn với doanh nghiệp trên địa bàn.
Ngoài tại cấp cục tổ chức thì các chi cục cũng tổ chức các cái hội nghị này để tiếp nhận các ý kiến.
Góp ý, phản ánh của doanh nghiệp đối với hoạt động quản lý nhà nước về hải quan trên địa bàn.
Những nỗ lực đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm thời gian thông quan hàng hóa, giảm chi phí tuân thủ không chỉ hướng tới sự hài lòng của doanh nghiệp.
Mà còn góp phần nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ công, từ đó thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài tỉnh, nâng cao chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh.
Thực hiện cái nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính.
Về hiện đại hóa hải quan thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Vũng Áng đã tổ chức quán triệt cho toàn thể cán bộ công chức.
Về tinh thần nghị quyết 19 của Chính phủ về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thông qua việc áp dụng các phần mềm nghiệp vụ như là hệ thống VinTax, hệ thống nộp thuế 247 thông quan tự động, hệ thống dịch vụ công trực tuyến.
Rất là tương thích với bên cổng thông tin, cổng điện tử của hải quan.
Cái phần mềm nó hoàn thiện hơn một lúc là khi mà tra cứu để có thể tra cứu lại.
Tất cả các tờ khai mà trước kia đã nộp thuế như thế nào này.
Và có thể tự chủ động in được giấy nộp thuế khi mà để lưu chứng từ đấy ạ.
Hiện Hải quan Việt Nam đang hướng tới mục tiêu xây dựng ngành hiện đại.
Có cơ chế chính sách đầy đủ, minh bạch, thủ tục hải quan đơn giản.
Hài hòa, đạt chuẩn mực quốc tế trên nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin.
Xử lý dữ liệu tập trung và áp dụng rộng rãi phương thức quản lý rủi ro.
Đạt trình độ tương đương với các nước tiên tiến trong khu vực Đông Nam Á.
Chính vì vậy, việc học tập, tiếp nhận và phát triển trên nền tảng khoa học.
Của những nước phát triển là một cách làm mang lại hiệu quả cao trong cải cách hành chính.
Chính phủ Nhật Bản đã giúp Hải quan Việt Nam.
Triển khai áp dụng cái hệ thống thông quan tự động có tên là VNAC.
Thì sau khi đưa hệ thống này vào hoạt động.
Thì hệ thống cũng đã giúp chúng tôi, giúp Hải quan Việt Nam rất nhiều.
Trong việc cải thiện cái hoạt động thông quan hàng hóa.
Giúp giảm đáng kể cái thời gian thông quan hàng hóa.
Và tạo ra một cái môi trường thông quan cũng hiện đại.
Đối với cái dự án này thì nó còn có một ý nghĩa lan tỏa.
Đó là sau khi mà Hải quan Việt Nam triển khai hệ thống này.
Thì cũng tạo tiền đề để mở rộng các cái hoạt động cải cách sang các bộ ngành.
Liên quan tới các cái hoạt động xuất nhập khẩu.
Đó chính là cái triển khai mở rộng cái cơ chế một cửa quốc gia.
Và cũng chính vì cái triển khai thành công cái hệ thống này của hải quan.
Thì chúng tôi cũng đã triển khai thành công cái việc mà kết nối.
Để trao đổi thông tin trong cơ chế một cửa ASEAN.
Và chúng tôi đang tiếp tục trao đổi với các đối tác thương mại khác.
Để thực hiện các cái hiệp định về trao đổi thông tin.
Giữa Việt Nam và các đối tác thương mại khác.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được về cải cách hành chính, trong thời gian tới,
Tổng cục Hải quan xác định cần phải cải cách thể chế và quy trình thủ tục.
Đảm bảo hành lang pháp lý cho việc triển khai các hiệp định tự do thế hệ mới.
Như CPTPP, EVFTA, triển khai chính phủ điện tử trong ngành hải quan.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành theo hướng.
Nghiên cứu hoàn thiện các hệ thống công nghệ thông tin trên nguyên tắc các hoạt động nghiệp vụ.
Hoạt động điều hành, quản lý được thực hiện trên hệ thống, trong đó các hệ thống có sự liên thông.
Kết nối thông suốt với nhau trong trao đổi dữ liệu.
Tích hợp các hệ thống công nghệ thông tin hiện đại và một hệ thống thống nhất được xây dựng theo kiến trúc hướng dịch vụ.
Xử lý theo mô hình tập trung cấp tổng cục, có chức năng quản lý, giám sát.
Việc truy cập hệ thống đối với tất cả các đối tượng tham gia.
Cung cấp mọi loại giao diện cho máy tính, cho thiết bị di động, cho kết nối hệ thống, hệ thống và các thiết bị khác.
Bên cạnh từng bước triển khai mô hình kiến trúc hải quan điện tử theo kiến trúc cơ quan tài chính điện tử.
Ngành hải quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động triển khai, vận hành thông suốt cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN.
Song song đó là tăng cường công tác thanh tra, tự kiểm tra nội bộ để phát hiện, cảnh báo.
Chấn chỉnh kịp thời sai phạm của cán bộ công chức hải quan để tiến tới hiện đại hóa ngành.